Thực hiện chủ trương trồng rừng phủ xanh đất trống đồi núi trọc, thời gian qua tỉnh Lào Cai đã đưa cây thông mã vĩ vào trồng tại các địa phương.
Sau một thời gian cây sinh trưởng và phát triển tốt, bước đầu đã cho khai thác nhựa mang lại nguồn thu nhập ổn định.
Mở ra hướng xóa nghèo bền vững cho đồng bào các dân tộc thiểu số và nâng cao hiệu quả của công tác bảo vệ rừng.
Từ khi được giao quản lý và chăm sóc 5 hectare rừng thông Mã Vĩ, thu nhập của gia đình anh Giàng Xeo Lồng.
Dân tộc Mông ở thôn Sử Xéo Trải, xã Nậm Mòn, huyện Bắc Hà đã tăng lên đáng kể.
Nếu như trước kia cả gia đình chỉ sống phụ thuộc chủ yếu vào việc trồng trọt và chăn nuôi.
Thì giờ đây gia đình anh đã có nguồn thu nhập ổn định khoảng 40 triệu đồng mỗi năm từ việc khai thác nhựa thông.

thì giờ đây gia đình anh đã có nguồn thu nhập ổn định khoảng bốn mươi triệu đồng mỗi năm từ việc khai thác nhựa thông
nếu như trước kia cả gia đình chỉ sống phụ thuộc chủ yếu vào việc trồng trọt và chăn nuôi

Năm 2018, huyện Bắc Hà tiếp tục trồng mới 70 ha rừng phòng hộ, trong đó từ đầu năm 2018 đến nay đã có khoảng 70% người dân đăng ký nhận giống thông mã vĩ để trồng, nâng tổng diện tích lên hơn 120 ha.
Có thể thấy, việc chia sẻ lợi ích cho các hộ dân nhận khoán trong việc khai thác nhựa thông đã tạo nguồn thu giúp bà con nông dân xóa nghèo, có cuộc sống tốt hơn.
Đồng thời tạo động lực để người dân thường xuyên kiểm tra, giám sát diện tích rừng được giao nhận khoán, hạn chế cháy rừng và thả rông gia súc.
Gây ảnh hưởng xấu tới rừng, nâng cao hiệu quả công tác bảo vệ, phát triển rừng.